Tôi yêu tiếng nước tôi, giữ gìn tiếng Việt trong sự giao lưu với tiếng Nga và văn hóa Nga.
Là tên gọi của buổi tọa đàm diễn ra tại trường Đại học Ngôn ngữ Quốc gia Moscow, Liên bang Nga.
Sự kiện diễn ra trong khuôn khổ năm chéo hữu nghị Nga Việt.
Nhằm tăng cường kết nối, giao lưu ngôn ngữ và văn hóa giữa hai nước Việt Nam và Liên bang Nga.
Buổi tọa đàm đã thu hút đông đảo các nhà Việt Nam học, Nga học, nhà hoạt động văn hóa Nga Việt.
Sinh viên Nga học tiếng Việt và sinh viên Việt Nam học ngành ngôn ngữ tại Liên bang Nga.
Cùng nhiều gia đình người Việt đang sinh sống tại Moscow.
Những người quan tâm đến việc dạy và học tiếng Việt tại Nga.
Tại đây, những người yêu tiếng Việt và tiếng Nga đã cùng nhau chia sẻ về các vấn đề liên quan đến dạy và học tiếng Việt ở Liên bang Nga.
Giữ gìn tiếng Việt cho các thế hệ sau của cộng đồng người Việt sinh sống tại Liên bang Nga.
Những ảnh hưởng tích cực của sự giao lưu giữa hai nền văn hóa trên đất Nga, đặc biệt ngôn ngữ Nga Việt.
Kinh nghiệm dịch thuật, chia sẻ cảm nhận về quá trình giao lưu văn hóa Việt Nga thông qua các tác phẩm văn học dịch.
Thảo luận những nét tương đồng trong ngôn ngữ Việt Nga.